Sau hơn một năm triển khai dự án sản xuất keo bằng phương pháp nuôi cấy mô.
Trung tâm thực nghiệm thực hành và chuyển giao khoa học công nghệ trường Đại học Tân Trào.
Đã ứng dụng thành công công nghệ nuôi cấy mô để sản xuất cây giống lâm nghiệp.
Góp phần quan trọng vào việc nâng cao chất lượng, chủ động nguồn giống cây lâm nghiệp chất lượng cao.
Là một trong những địa phương có độ che phủ rừng lớn nhất cả nước.
Mỗi năm Tuyên Quang trồng khoảng 11 hectare rừng, tương ứng khoảng 15 triệu cây giống.
Tuy nhiên, trong nhiều năm qua, giống cây lâm nghiệp ở Tuyên Quang.
Chủ yếu là từ phương pháp dâm hom, ươm hạt, chất lượng không cao.
Do nguồn giống trong tỉnh không có nên nhiều đơn vị phải đặt hàng từ các đơn vị ngoài tỉnh.
Khiến giá thành cây giống cao, đặc biệt với những hộ trồng rừng với quy mô nhỏ, khó tiếp cận.
Ban nhân tỉnh giao cho thực hiện cái dự án sản xuất keo bằng phương pháp nuôi cấy mô. Thì dự án bắt đầu triển khai từ tháng 5 năm 2016. Thì đến nay thì Trung tâm Thử nghiệm thực hành đã thực hiện thành công cái công nghệ chuyển giao.
Và đã bước đầu sản xuất được hơn 5 vạn cây keo giống ra ngoài vườn ươm.
Hiện tại số bình mà đã sản xuất được trong nhà là hơn 5.000 bình.
Việc sản xuất keo bằng phương pháp nuôi mô này đây là một cái giải pháp để nâng cao chất lượng rừng trồng.
Cho trên địa bàn toàn tỉnh cũng như là đáp ứng cái nhu cầu trồng rừng của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Với cơ sở trang thiết bị hiện có, kết hợp với đội ngũ cán bộ có chuyên môn, kinh nghiệm.
Đơn vị có thể sản xuất với số lượng cây giống lên tới hàng triệu cây mỗi năm.
Đáp ứng nhu cầu của người dân trong tỉnh cho công tác trồng rừng.
Qua đó, góp phần thực hiện thành công đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
và nâng cao chất lượng rừng trồng của tỉnh Tuyên Quang.